Chương trình ngày hôm nay, cá nhân hóa trải nghiệm của khách hàng bằng AI. Chào mừng quý vị đến với chương trình Nhịp sống số của truyền hình Công an Nhân dân.
Chương trình phát sóng vào 20 h 35 phút thứ năm hàng tuần trên kênh ANTV.
Thưa quý vị, khách hàng là thượng đế, đó là câu nói vẫn luôn được coi là kim chỉ nam trong lĩnh vực kinh doanh.
Sự trải nghiệm và hài lòng của khách hàng vẫn luôn là bài toán mà các doanh nghiệp chú trọng đặt lên hàng đầu.
Với sự xuất hiện của công nghệ trí tuệ nhân tạo AI, việc chăm sóc khách hàng đã có những bước tiến vượt bậc.
Điều này mang lại những lợi ích gì cho chúng ta? Cơ chế vận hành của AI như thế nào?
Để tạo ra điều đó và những vấn đề xoay quanh việc cá nhân hóa trải nghiệm của khách hàng bằng công nghệ AI.
Hãy cùng chúng tôi chia sẻ về câu chuyện này trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ, chương trình xin được bắt đầu với thông tin trong tiểu mục Cảnh báo số.
Nhiều chiêu trò lừa đảo việc làm thêm trên mạng xã hội dịp cận Tết.
Thời gian cận Tết, trên các nhóm tìm việc online, những thông tin quảng cáo tuyển dụng cộng tác viên.
Được đăng tải rầm rộ với mức lương từ 100.000 đến 300.000 đồng một ngày.
Đối tượng tuyển dụng được nhắm đến chủ yếu là các mẹ bỉm sữa, học sinh, sinh viên, người lao động có thu nhập trung bình, thấp.
Đang có nhu cầu tìm kiếm việc làm thêm.
Mặc dù hình thức lừa đảo làm cộng tác viên không mới.
Tuy nhiên, chúng liên tục thay đổi về hình thức với nhiều lời chào mời hấp dẫn.
Khiến nhiều người vẫn đồng ý tham gia.
Cảnh báo lừa đảo mua vé máy bay giá rẻ dịp lễ Tết Nguyên đán.
Lừa đảo mua vé máy bay giá rẻ dù không phải một chiêu trò mới.
Nhưng thủ đoạn thao túng tâm lý của các đối tượng ngày một tinh vi khiến nhiều nạn nhân vẫn bị sập bẫy.
Các đối tượng lừa đảo tạo lập các trang fanpage giả mạo trên mạng xã hội.
Đăng bài quảng cáo nhằm thu hút sự chú ý của người dùng.
Để tạo lòng tin, các đối tượng đồng phạm khác còn giả làm khách đặt mua vé máy bay và tự tạo giao dịch thành công.
Ngay sau khi người bị hại chuyển tiền, các đối tượng sẽ chặn Facebook, xóa toàn bộ dấu vết các tài khoản đã sử dụng liên hệ.
Và cắt liên lạc.
Tránh bị lừa đảo lần hai với dịch vụ lấy lại tiền đang bị treo trên mạng.
Các đối tượng mạo danh luật sư làm tại các văn phòng luật sư có thật và uy tín.
Có khả năng liên kết với các ngân hàng, cơ quan bảo vệ pháp luật để cung cấp dịch vụ lấy lại tiền đang bị treo trên mạng.
Đối tượng yêu cầu nạn nhân phải chuyển phí dịch vụ thì mới thực hiện.
Sau khi nạn nhân chuyển tiền, các đối tượng sẽ cắt đứt liên lạc và thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản trên.
Đặc biệt, các tài khoản nhận tiền đều là tài khoản ảo.
Hoặc chúng làm tài khoản của những người bị mất giấy tờ cá nhân.
Đây là một chiêu trò lừa đảo có hệ thống, hoàn toàn không hoạt động trong phạm vi tại Việt Nam.
Nên việc truy vết và triệt phá các đường dây lừa đảo của cơ quan chức năng gặp rất nhiều khó khăn.
Thưa quý vị, chúng ta đang sống trong thời đại bùng nổ các mạng xã hội.
Tôi và quý vị đều cảm thấy là mạng xã hội rất gần gũi, thân thiện, nắm bắt được mọi nhu cầu của chúng ta.
Trên thực tế là đằng sau đó là sự trỗi dậy của việc ứng dụng công nghệ AI để cá nhân hóa trải nghiệm của người dùng.
Không chỉ riêng mạng xã hội mà trong các lĩnh vực kinh doanh hay là dịch vụ khác.
Trí tuệ nhân tạo cũng đã tạo ra một cuộc cách mạng hướng tới người dùng đang tương tác và gắn kết giữa khách hàng với doanh nghiệp.
AI cho phép cá nhân hóa hành trình của khách hàng một cách chính xác, điều mà trước đây không thể thực hiện được.
Đây là một buổi học của sinh viên khoa Công nghệ Thông tin trường Đại học Phenikaa.
Những bài giảng về công nghệ AI và cách thiết lập, lập trình quy tắc cho máy tính thực thi các yêu cầu để thu thập, sàng lọc, đánh giá trải nghiệm của người dùng được đưa ra.
Khi mà các bạn vào trong các trang thương mại điện tử hoặc là các bạn dùng social net, dùng Facebook hay dùng Instagram.
Thì các bạn để lại những cái bình luận, để lại các cái comments trên đó.
Và cái việc mà đối với người của chúng ta sẽ xác định xem là các cái bình luận đấy là nó là.
Mang tính tích cực hay là nó mang tính tiêu cực.
Thì ở đây là chúng ta dùng là mang tính positive hay mang tính negative.
Thì cái chuyện đấy là cái chuyện rất là bình thường với con người.
Nhưng mà đối với máy tính thì làm thế nào để các bạn sẽ xây dựng được các cái chương trình mà máy tính nó có thể tự động.
Mà nhận ra được các cái đoạn bình luận, đoạn văn bản nào thì sẽ là mang tính positive.
Rồi văn bản nào thì sẽ mang tính negative.
Và từ những cái mô hình tự động như thế thì các bạn hoàn toàn có thể giải quyết nhiều, rất là nhiều các cái bài toán nghiệp.
Vụ trong nghiệp vụ kinh doanh trong từng các cái lĩnh vực cụ thể.
Tại sao chúng ta phải làm những cái việc như thế?
Thế thì ở đây thầy có list ra một vài các cái lĩnh vực kinh doanh mà các bạn sẽ thấy, đúng không ạ?
Đối với những nhà mà cung cấp nội dung số, ví dụ như là Netflix hay là các cái hãng sản xuất phim.
Thì các bạn sẽ thấy là cái việc mà để đánh giá xem cái sản phẩm của mình là nó có tính positive hay tính negative.
Đối với khách hàng là một cái điều rất là quan trọng.
Hoặc là khi mà chúng ta sản xuất ra một cái sản phẩm gì, ví dụ như là iPhone hay là ví dụ như là một cái điện thoại.
Thì chúng ta cũng cần biết là cái thái độ hay cái attitude của khách hàng của chúng ta đối với sản phẩm của chúng ta như thế nào.
Cái việc mà thu thập dữ liệu thì sẽ đã mất thời gian rồi.
Và cái việc mà phân loại dữ liệu để làm sạch dữ liệu nữa thì nó còn mất nhiều thời gian hơn nữa.
Đấy chính là cái khó khăn của làm AI.
Hiện tại thì AI đã rất là phát triển rồi.
Và mình có thể coi như là những cái con mô hình ngôn ngữ lớn nó đã có thể hiểu được ngôn ngữ rồi.
Chứ nó không còn trả lời máy móc như khoảng 2-3 năm trước nữa.
Thì những cái công việc ví dụ như là trả lời tự động, trả lời khách hàng hoặc là tư vấn tự động cho khách hàng.
Thì rất nhiều các cái công ty lớn người ta đã đều đã ứng dụng vào rồi.
Em học ngành AI, trí tuệ nhân tạo và khoa học dữ liệu.
Thì em cũng cảm thấy là mình thực sự là may mắn bởi vì là mình đã chọn đúng ngành.
Bây giờ thì đã phát triển rất là mạnh.
Không chỉ là phục vụ trong cuộc sống hàng ngày để chúng em học tập.
Chúng em sử dụng AI để trong học tập thì tra cứu rất là nhanh.
Thay vì phải đọc hàng loạt các tài liệu mà nó không chắt lọc ra được đúng cái kiến thức mà bọn em cần.
Thì bọn em chỉ cần sử dụng AI một câu lệnh.
Thì nó đã.
nó đã đưa ra luôn cái nước trọng tâm cho bọn em
Ví dụ như các ngân hàng thì không thể nào có quá nhiều nhân viên hàng ngày gọi đến để chăm sóc khách hàng ạ.
Alo, hôm nay ngân hàng có chương trình này.
Mà họ đã thay bằng con bot.
Con bot đấy thì sẽ trả lời tự động hoặc tiếp thị đến khách hàng hoặc là giúp khách hàng trả lời các câu hỏi.
Em thấy ứng dụng trong AI trong cuộc sống thì nó đã rất là nhiều.
Và nó cũng thực sự là đã giúp ích quá là nhiều cho con người trong cuộc sống.
Việc đẩy mạnh đào tạo ngành học trí tuệ nhân tạo trong các trường đại học trong thời gian gần đây.
Đã cho thấy công nghệ AI đã và đang tác động mạnh mẽ đến mọi mặt của đời sống xã hội.
Chính những nhân lực ngành AI hiện nay sẽ quyết định cách thức mà AI điều khiển thế giới trong tương lai.
AI không chỉ làm thay đổi cách giao tiếp giữa con người với máy tính.
Mà còn mang đến cho con người những trải nghiệm được cá nhân hóa.
Đầu tiên trân trọng cảm ơn anh Phạm Tiến Lâm.
Giảng viên của khoa công nghệ thông tin của trường Đại học Phenikaa đã tham gia chương trình Nhịp sống số của chúng tôi ngày hôm nay ạ.
Tôi thì vừa chứng kiến một lớp học dạy về AI của anh.
Tôi muốn hỏi một chút là bản thân cá nhân của anh ạ.
Anh đã đang được cái hưởng thụ cụ thể như thế nào từ AI trong cái việc giảng dạy học này và ở trong ứng dụng trong đời sống ạ?
AI, ví dụ như ChatGPT, nó có thể hỗ trợ cho chúng tôi có thể là giả sử như có một cái nội dung mới.
Thì chúng tôi dễ dàng tìm kiếm được những cái nội dung mới theo một cái định dạng mà nó rất là phù hợp với gần gũi với con người.
Thì nó khác với cả Google ngày trước.
Ngày trước thì chúng tôi cũng tìm kiếm các cái thông tin.

Google thì sẽ đưa ra các cái nội dung mà của người khác, nội dung của các cái trang khác về nó.
Đôi lúc thì nó không ngay lập tức nó phù hợp với cả các cái yêu cầu của mình.
Nhưng mà nếu mà sử dụng ví dụ như ChatGPT một cách khéo léo thì nó sẽ cung cấp cho mình những cái nội dung rất là tốt.
Còn trong lĩnh vực nghiên cứu thì chúng tôi cũng sử dụng những cái mô hình ngôn ngữ lớn để mà trích xuất các cái thông tin từ các cái bài báo khoa học.
Để xem là các cái xu hướng cũng như là.
Xem là các cái.
Với cái ý tưởng như thế này thì mình sẽ triển khai như thế nào.
Hoặc là đơn giản như là tóm tắt các cái bài báo khoa học.
Để xem một cái nội dung nào thì tôi nghĩ là nó đang hỗ trợ rất là tốt cho công việc.
Cũng như là giảng dạy cũng như là nghiên cứu của chúng tôi.
Chúng ta đã dùng Facebook từ rất lâu rồi và chúng ta đã cảm nhận được là Facebook đang phục vụ chúng ta rất nhiều.
Bởi vì là có thể là khi nhu cầu của chúng ta có nhu cầu gì đó thì ngay lập tức là ở trên Facebook thì cũng đã xuất hiện những cái nhu cầu.
Mà ngay có khi thậm chí là chỉ xuất hiện ở trong ý nghĩ thôi.
Cái AI khi mà vận dụng vào việc các cái dịch vụ của đời sống xã hội hoặc là chăm sóc khách hàng thì anh nghĩ sao về ứng dụng này ạ?
Tôi nghĩ là nó sẽ là cái ứng dụng rất là tốt để mà tăng cường cái hiệu quả làm việc.
Cũng như tăng cường cái trải nghiệm của khách hàng trong các lĩnh vực.
Thì AI cũng như là các cái mô hình dữ liệu nó sẽ giúp chúng ta tăng cường được cái chất lượng dịch vụ.
Tăng cường được cái trải nghiệm cho khách hàng.
Thì đấy là mặt tôi nghĩ là nó rất là tích cực.
Đó thì là.
Thì tất nhiên là nó cũng sẽ có những cái mặt trái này là cái tính xác thực của thông tin.
Thì chúng ta cũng cần phải quan tâm đến những cái chuyện như thế.
Thì tôi nghĩ thì có lẽ là cái người dùng của chúng ta cần phải smart hơn trong cái chuyện là nhận các cái nội dung.
Mà mình phải có các cái đánh giá cho nó tốt hơn.
Tức là AI hay là ChatGPT thì sẽ là công cụ để hỗ trợ và giúp chúng ta, chứ không thể để AI hay là ChatGPT điều khiển chúng ta theo.
Mình sẽ phải là người chịu trách nhiệm với cái nội dung mình đưa ra.
Thì đấy là cái mà cái AI, ví dụ như xe tự lái chẳng hạn, chị sẽ thấy là tại sao kể cả nước phát triển người ta vẫn gặp những vấn đề về pháp lý.
Tại vì khi mà sử dụng AI thì kiểu gì nhỡ đâu nó cũng có lỗi.
Nó gây ra tai nạn thì ai sẽ chịu trách nhiệm?
Thế cho nên là trong cái AI, trong ví dụ như là trong các cái nội dung mà sinh ra các cái content.
Thì cái người mà đưa ra cái content đấy sẽ phải là chịu trách nhiệm chính.
Và cái việc AI nó sẽ hỗ trợ chúng ta.
Nó gợi ý, nó đề xuất ra các cái nội dung.
Thì các chị cũng sẽ thấy là cũng giống như con người thôi.
Thì khi mà mình đưa ra một cái quyết định gì đó.
Thì mình lại phải dựa vào những cái dữ liệu, những cái nội dung, cái thông tin mà mình biết.
Thì AI cũng vậy, nó sẽ dựa vào những cái thông tin mà nó đã được huấn luyện.
Và những cái thông tin mà chúng ta cung cấp cho nó và đưa cho nội dung.
Và nó đề xuất gợi ý và chúng ta sẽ phải là người lựa chọn và chịu trách nhiệm.
Và tôi hy vọng rằng là với cái việc mà chúng ta có tự có ý thức đối với những người sử dụng.
Thì AI hay là ChatGPT sẽ là một cái công cụ đắc lực cho chúng ta trong đời sống xã hội cũng như là phát triển kinh tế ạ.
Xin cảm ơn anh.
Với sự có mặt của AI, những khách hàng như tôi và quý vị đều được chăm sóc một cách tốt hơn, thấu hiểu hơn.
Theo một báo cáo tại Hoa Kỳ, doanh số bán hàng của doanh nghiệp tăng trung bình 20% khi sử dụng trải nghiệm AI được cá nhân hóa.
Dường như các doanh nghiệp, nhãn hàng cũng đang đầu tư rất nhiều vào việc tăng tương tác, tăng trải nghiệm cá nhân hóa đến từng khách hàng bằng những công cụ AI.
Vậy hãy cùng tìm hiểu xem sự quan tâm thấu hiểu khách hàng ấy đến từ đâu và vận hành như thế nào.
Em dùng Spotify thì em có biết cái chức năng recommend của Spotify không?
Em thấy nó khá là hay ấy, nó sẽ hay đưa ra gợi ý cho em về các cái bài hát mà em từng nghe.
Những cái bài mà nó cùng thể loại với em và đôi khi nó có thể gợi ý cho em những cái bài mà mới.
Mà em có thể thích ấy và em nghe em cũng thấy khá là hợp ấy với cái gu của mình ấy. Em có tò mò.
Em biết vì sao mà Spotify nó có thể đưa cho mình những cái bài hát như thế nó phù hợp với cái sở thích của em không?
Vâng, em có ạ.
Thì ở đây Spotify họ sử dụng cái công nghệ AI dựa vào những cái bài hát mà em đã nghe.
Và dựa vào cái lịch sử mà em tương tác ở trên cái ứng dụng Spotify.
Như kiểu em tìm kiếm.
Yeah, đúng rồi, đúng rồi.
Thì Spotify họ sẽ có những cái thuật toán AI nó sẽ tối ưu hóa để nó biết xem là.
Các cái thể loại nhạc mình thích là gì, ca sĩ mình thích là gì.
Từ đấy thì nó có thể nó recommend lại cho em những cái bài hát mà hoặc là những cái album mà nó phù hợp với cái sở thích của em.
Nó tối ưu hóa được được cái trải nghiệm của em ở trên app.
Như cái playlist này là Pick for You đúng không?
đúng rồi đúng rồi
Lựa chọn cho em đúng không? Ừ.
Đúng rồi, đúng rồi.
Đây, anh có thể ví dụ cho em thì một cái nền tảng khác.
Một cái hệ thống người ta phân tích cái hành vi của khách hàng như thế nào á.
Ở đây anh có một cái.
Trang web. Ừ.
Trang web này là content editor.
Thì cái trang web này thì chuyên phục vụ cho những cái bạn mà có nhu cầu về làm nội dung.
Thì như bình thường mình thấy ở đây nhá.
Thì khi em vào trên web em sử dụng ấy.
Thì gần như là em không có nhập thông tin gì ngoài việc em đăng nhập.
Em đăng nhập dùng Gmail thôi.
Nhưng mà bằng với cái việc mà hệ thống của Content Editor họ sẽ có thể ghi nhận lại các cái lịch sử.
Cái hành vi mà mình.
Các cái đoạn văn mà mình tương tác.

Hành vi em dùng trên.
Kiểu là em dùng sản phẩm này, dùng sản phẩm kia.
ừ đúng rồi
Em ở lại trang web này bao lâu?
Đúng rồi, đúng rồi. Thì.
Thì các cái hệ thống AI phân tích dữ liệu ở đằng sau họ họ có thể đưa ra được cho em biết là ví dụ là em giới tính là gì.
Độ tuổi của em là khoảng bao nhiêu?
Đó, thì đây anh sẽ có cái ví dụ ở đây.
Như ở đây mình có thể vào đây mình sẽ xem các cái thông tin mà mình thu thập được từ người dùng trên contenteditor.net.
Đây, mình có thể thấy.
Các thông tin mà dựa vào cái việc mà khách hàng người ta truy cập vào và khách hàng sử dụng.
Thì mình thấy là cái tỷ lệ khách hàng, cái tỷ lệ bounce rate của cái con trang web này rất là thấp.
Bounce rate là gì hả anh?
Là cái tỷ lệ khách hàng vào xong khách hàng thoát luôn khỏi app mà khách hàng không sử dụng bất kỳ cái gì cả.
Vâng, là 20%.
Đúng rồi, rất là khá là thấp.
Và trung bình một khách hàng người ta truy cập khoảng 3 lần.
Hơn ba trang.
Đúng rồi. Và thời gian trung bình của người ta là 5 phút, hơn 5 phút.
Thì để có những cái này thì dựa vào cách là mình thu thập dữ liệu khách hàng.
Và mình dùng các thuật toán AI để mình đưa ra được các cái thông tin cần thiết về nhân khẩu học.
Hoặc là đưa ra được các cái sở thích của khách hàng.
Để từ đấy thì có thể đưa ra được các cái dịch vụ, các cái chiến lược trải nghiệm nó tốt hơn cho khách hàng trên web.
xin chào tạm công sơn
AI của.

Tôi thì vừa được chứng kiến bạn có trao đổi về một số các cái trợ lý của AI.
Đã góp phần trong công tác các doanh nghiệp có thể phục vụ khách hàng.
Cũng như là chăm sóc khách hàng của mình tốt hơn.
Vậy thì thực tế thì AI đã là một cái công cụ hỗ trợ hữu hiệu như thế nào?
Để giúp các cái doanh nghiệp phục vụ khách hàng của mình.
Trong cái giai đoạn hiện nay, khi mà cái chiến lược phát triển nói chung.
Hiện tại đang đặt khách hàng là trung tâm.
Thì với cái việc là để đặt được khách hàng làm được tốt việc đấy.
Thì cái việc là hiểu khách hàng, hiểu thật tốt khách hàng là một điều rất quan trọng.
Và để làm được điều đấy thì công nghệ AI đóng một vai trò then chốt trong cái việc đó.
Hiện tại thì các công ty trong nước cũng như công ty ở trên thế giới.
Đã áp dụng công nghệ AI rất là nhiều.
Hiện tại thì việc thu thập dữ liệu song song với cái việc áp dụng AI đóng vai trò rất quan trọng.
Nhưng mọi người có thể thấy là chắc là mọi người ở đây dùng Spotify rất là nhiều.
Hoặc là dùng YouTube rất là nhiều.
thì mọi người đều biết là
Có thể thấy các cái chuyên mục như là recommendation của các cái ứng dụng đấy.
Thì để có được các cái chuyên mục recommendation đấy thì.
Thì cần có các công nghệ AI đưa vào.
Hay là Facebook, mọi người có thể thấy là cái việc gợi ý ra bạn bè hay là gợi ý cho nhóm.
Cái nhóm mà nó phù hợp với cái hành vi và cái sở thích của mình.
Thì đấy là toàn đều là các cái ứng dụng của AI trong doanh nghiệp.
Trên thực tế thì đúng là rõ ràng AI đã mang lại những cái trải nghiệm rất là thú vị.
Và bản thân tôi cũng thế, có thể nghe Spotify.
Và cảm thấy được rằng là họ đã phục vụ mình rất là tốt.
Khi mà biết là mình thích dòng nhạc nào.
Thì có thể ưu tiên những cái sản phẩm như vậy xuất hiện trên cái trang mà mình sử dụng.
Tuy nhiên thì một vấn đề mà tôi nghĩ rằng là cũng khá nhiều người đặt ra câu hỏi và nghi ngại.
Rằng mình có đang bị theo dõi bởi các cái công cụ của AI ở trong những cái ứng dụng mà mình đang sử dụng hay không.
Đúng là cũng sẽ có những cái lo ngại một số bên.
Thì có thể họ sẽ lợi dụng những cái này.
và họ phát tán mạng đọc hoặc là họ thu thập những cái

Cái thông tin nó bất hợp pháp.
Như là về số tài khoản đấy.
Thì những cái đấy thì nó sẽ không phục vụ cho mục đích của AI.
Thì với cá nhân em thì em nghĩ rằng.
Với một công ty làm ăn chân chính.
Công ty lớn thì về cái việc thu thập dữ liệu thì đã có cái quy định pháp luật rồi.
Và với các cái dữ liệu đấy thì cũng đủ.
Để cho doanh nghiệp có thể đưa.

Cũng có thể tối ưu hóa và khai thác được các cái thế mạnh.
Và cũng như là để hiểu khách hàng được rõ hơn.
Song song với cái ngoài ra thì.
Ngoài cái việc là họ sử dụng nội bộ các cái tương tác của khách hàng.
cái thông tin của khách hàng trên hệ thống
Thì các doanh nghiệp hiện tại thì cũng có thể là họ kết hợp với nhau.
Để có thể lấy được thêm các cái hành vi hoặc là các cái dữ liệu từ các cái nền tảng khác.
Ví dụ như là các chị có thể thấy là.
Mình có thể mua hàng ở trên.
Mình có thể search một vài thông tin gì đó.
Ví dụ mình search một cái đầm bầu trên Google.
Thì ngay sau đó mình vào Facebook.
Thì mình có thể thấy ngay là.
Trên Facebook đâu đó có một số cái tin quảng cáo liên quan đến cái làm màu đấy.
Hay là mình vào trên các cái nền tảng về e-commerce.
Như là Shopee hay là Tiki.
Mình search mình mua cái gì đó.
Thì quay lại đến Facebook mình có thể thấy.
Thì về cơ bản thì các cái thông tin đấy là thông tin nó thông tin hợp pháp.
Và các bên thì họ có chính các cái chính sách họ chia sẻ các cái dữ liệu với nhau.
Để làm sao nó tối ưu hóa được cái trải nghiệm của mình.
Đưa ra được.
Cũng như là tối ưu hóa được các cái.
Đưa ra được cái sản phẩm nó phù hợp.
Đến với người dùng.
Giúp cho doanh nghiệp có thể bán được hàng được tốt hơn.
Cá nhân hóa trải nghiệm khách hàng với AI.
Hay thông qua quá trình thu thập phân tích dữ liệu của người dùng.
Không còn là một khái niệm mơ hồ.
Mà là một chiến lược.
Tuy nhiên, việc sử dụng AI vẫn còn đặt ra nhiều vấn đề về cơ chế quản lý.
Liên quan đến quyền riêng tư.
Chính vì vậy, cá nhân hóa trải nghiệm dịch vụ.
Cần được thực hiện trên cơ sở tôn trọng và bảo vệ quyền lợi của khách hàng.
Đến đây, thời lượng của chương trình Nhịp sống số tuần này cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.
Vào 20 h 35 phút thứ năm hàng tuần trên kênh ANTV.